Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận trường hợp bé 2 tuổi bị đuối nước trong hồ bơi tại nhà.
Theo đó, bé gái là TBN, 2 tuổi, ngụ xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, nhập viện vào ngày 1 tháng 5 trong tình trạng ngừng thở.
Cơ thể tím tái, giãn đồng tử lớn hai bên mạch, huyết áp đều bằng không.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhi, các bác sĩ tiến hành hồi sinh tim phổi nhưng bé vẫn không có dấu hiệu phục hồi.
Bệnh nhi xác định đã tử vong ngoại viện do đuối nước.
Cùng ngày, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cũng đã tiếp nhận anh NDH, 19 tuổi, ngụ huyện Vĩnh Cửu.
Bị đuối nước ở khu vực Hồ Trị An vào chiều ngày 30 tháng 4, nạn nhân cũng đã tử vong.
Theo thống kê tại Việt Nam, đuối nước là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho trẻ em từ 5 đến 14 tuổi.
Tỷ lệ trẻ em đuối nước ở nước ta đã giảm nhưng vẫn còn có gần 2 trẻ đuối nước mỗi năm.
Những năm gần đây, tình trạng đuối nước có tình trạng gia tăng và cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Để lại hậu quả rất nặng nề cho gia đình và xã hội.
Đuối nước đã và đang trở thành vấn đề nóng bỏng được dư luận quan tâm.
Đặc biệt là vào dịp hè, các cháu học sinh đang được nghỉ học do chủ quan không nghĩ tới hậu quả gây nên.
Vì vậy, những tai nạn thương tâm đáng tiếc rất dễ xảy ra.
Đuối nước có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính hay xảy ra đối với trẻ lớn tuổi là do bản tính hiếu động, tò mò.
Còn đối với trẻ nhỏ do tính thích nghịch nước hoặc do sự bất cần của gia đình.
Cho dù trẻ em không biết bơi lội hay biết bơi lội.
Nhưng do sự chủ quan nên không lường trước được hết những nguy hiểm của tai nạn đuối nước.
Năm nào cũng vậy, dù đã được cảnh báo và bất cứ vào đầu hè.
Trên cả nước lại xảy ra rất nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Ở trẻ em khiến gia đình và xã hội, cộng đồng đều lo lắng và thương cảm.
Trước đó vào ngày 10 tháng 4, Ubnd xã Đồng Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã xác nhận hai nữ sinh lớp 7 trên địa bàn đã bị đuối nước khi tắm sông Danh qua đoạn xã này.
Ngay sau đó, thi thể của cả hai em đã được bàn giao cho gia đình, chính quyền cũng đã hỗ trợ lo hậu sự.
Theo đó, vào khoảng 13 giờ cùng ngày, một nhóm học sinh lớp 7 tại trường trung học cơ sở Đồng Hóa.
Đã rủ nhau tắm ở trên sông Danh, đoạn qua thôn Đại Sơn, xã Đồng Hóa.
Đang tắm thì hai nữ sinh Trần Thị Trà Mờ ở thôn Đại Sơn và Lê Bảo Trờ ở thôn Đồng Phú.
Cùng xã Đồng Hóa bất ngờ bị đuối nước.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, một số người bạn ở trong nhóm đã chạy đi gọi người lớn đến cấp cứu.
Tuy nhiên, khi người lớn đến đưa hai em lên bờ thì cả hai đã tử vong.
Theo người dân địa phương, đoạn do sông này bình thường khi thủy chiều xuống khá cạn có thể bơi lội.
Tuy nhiên, tại một số thời điểm trong ngày, thủy triều dâng lên cao, nước sông sẽ dâng cao bất ngờ.
Nhiều người sẽ không biết sẽ bị đuối nước.
Ông Nguyễn Tiến Nam, Chủ tịch xã Đồng Hóa cho biết.
Chính quyền xã trước mắt sẽ hỗ trợ gia đình một ít kinh phí để lo hậu sự cho hai em.
Trước đó xã đã rất nhiều lần cảnh báo nguy hiểm về việc tắm sông nhưng sự việc đau lòng này vẫn xảy ra.
Cũng tương tự trường hợp trên, trước đó vào ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Yà Heo, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ đuối nước khiến bốn nữ sinh tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ cùng ngày.
Một nhóm học sinh tại trường tiểu học trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám, xã Yà Hia bao gồm các em.
TTTT, NTTT, DTHI cùng học lớp 8 và em TTTP học lớp 7 cùng với một số học sinh khác.
Rủ nhau ra đập nước ở thôn 7, cách nhà trường khoảng 6 km để tắm.
Ít phút sau đó, bốn em học sinh bị trượt chân rơi vào vũng nước sâu.
Lúc này, hai em học sinh đi chung đứng trên bờ phát hiện nên chạy về tìm người để cứu.
Tuy nhiên khi đến nơi, bốn nữ sinh đã bị đuối nước tử vong thương tâm.
Trong số các nạn nhân, em TTTT và em TTTP là hai chị em ruột.
Đáng lo ngại, sắp tới mùa hè đến, học sinh được nghỉ học.
Cộng với thời tiết nắng nóng nên biển, ao, hồ, sông suối sẽ trở thành địa điểm lý tưởng.
Để các em vui chơi, đặc biệt là hoạt động bơi lội.
Cũng từ đây, rất nhiều vụ tai nạn đuối nước thương tâm đã xảy ra.
Thực tế cho thấy tình trạng đuối nước xảy ra ở rất nhiều vùng nông thôn.
Nơi có nhiều ao hồ sông suối, vắng người qua lại.
Cuối tháng 2 năm 2023, cũng tại thôn Nam Định.
Xã Gắc Cằn, huyện Đắc Miêu, tỉnh Đắk Nông đã xảy ra vụ đuối nước.
Khiến bốn trẻ từ 4 đến 6 tuổi tử vong khi rủ nhau tắm tại hồ chứa nước.
Dùng để tưới cà phê gần nhà.
Tương tự trường hợp trên, vào chiều ngày 29 tháng 4.
Cũng đã có ba cháu nhỏ là anh chị em ruột và họ hàng.
Đều trú tại thôn Tây Phước, xã Bình Phước, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Được bà đưa tới khu vực hồ chứa nước Phước Hòa thuộc thôn Tây Phước để chơi.
Trong lúc vui đùa thả diều, không may cả ba em bị trượt chân ngã xuống hồ nước ở Phước Hòa.
Khi phát hiện các cháu bị đuối nước, người bà đã chi hô người dân đi cứu vớt.
Tuy nhiên, khi đưa được ba cháu lên bờ thì cả ba đã tử vong.
Gần đây nhất, vào chiều ngày 5 tháng 6 năm 2023.
Tại khu vực hạ lưu sông Đà thuộc địa bàn phường Tân Thịnh.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình cũng đã xảy ra vụ đuối nước làm hai bé gái tử vong.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn, công an tỉnh Hòa Bình.
Khu vực xảy ra vụ tai nạn đuối nước thương tâm là nơi lực lượng chức năng đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã thường xuyên sử dụng loa phương tiện để cảnh báo.
Yêu cầu người dân không được tắm sông.
Khu vực này có rất nhiều vực xoáy, nước chảy xiết rất nguy hiểm.
Tuy nhiên, vào các buổi chiều vẫn có rất nhiều người dân đến khu vực này để bơi lội.
Bất chấp sự cảnh báo của chính quyền địa phương.
Có thể thấy, từ đầu năm 2023 đến nay, các vụ đuối nước ở trẻ em đã có xu hướng.
Gia tăng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Ở Thanh Hóa, trong 4 tháng đầu năm 2023 đã xảy ra 20 vụ tai nạn thương tích.
Khiến 23 trẻ tử vong, trong đó có 12 vụ đuối nước làm 13 trẻ tử vong.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông cho thấy, từ đầu năm 2023 đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra 54 vụ tai nạn thương tích, làm 16 em tử vong.
Trong đó có 8 vụ tai nạn đuối nước và 14 em tử vong năm 2023.
Trẻ em tử vong do đuối nước chiếm 87% trẻ em tử vong do tai nạn thương tích.
Gần đây, tỉnh Gia Lai cũng đã thường xuyên tiếp nhận các vụ đuối nước tai nạn thương tâm.
Nạn nhân chủ yếu là lứa tuổi học sinh.
Theo thống kê, chỉ 4 tháng của năm 2023, toàn tỉnh Gia Lai đã xảy ra 23 vụ tai nạn đuối nước.
làm 31 trẻ em tử vong, tăng mạnh so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Đặc biệt, có rất nhiều vụ đuối nước tập thể khiến gia đình cùng lúc mất hai ba người con.
Đang ở trong độ tuổi đi học.
Theo số liệu thống kê năm 2022, toàn tỉnh Hà Tĩnh cũng đã xảy ra 12 vụ đuối nước.
làm 18 trẻ em tử vong.
Tuy nhiên sang năm 2023, chỉ trong 3 tháng đầu năm, tỉnh này đã có 8 trường hợp trẻ em thiệt mạng do đuối nước.
Những con số báo động trên một lần nữa giống lên hồi chuông cảnh báo cảnh tỉnh các bậc phụ huynh.
Nhà trường và xã hội trong việc đảm bảo an toàn cho trẻ.
Nhất là một mùa hè với rất nhiều nguy cơ vẫn còn tiềm ẩn ở phía trước.
Không chỉ học bơi, học cứu đuối cũng rất quan trọng.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Dù tình hình đuối nước ở trẻ em có xu hướng giảm trong thời gian qua.
Tuy nhiên mỗi năm vẫn có gần 2.000 trẻ em tử vong do đuối nước.
Đây là một sự mất mát vô cùng to lớn đối với mỗi gia đình và toàn xã hội.
Ảnh hưởng đến an toàn và sự sống của trẻ.
Bà Nguyễn Thu Hiền, giám đốc trung tâm, giảng viên bơi lội, bể bơi nước muối.
Định Công, Hoàng Mai, Hà Nội cho rằng sự lơ là chủ quan của người lớn trong việc chăm sóc.
Quản lý con em, môi trường sống mất an toàn từ trong gia đình tới ngoài cộng đồng.
Điều quan trọng là rất nhiều trẻ em chưa được trang bị đầy đủ kiến thức.
Kỹ năng nhận biết sự nguy hiểm, kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Ở nhiều địa phương còn thiếu điểm vui chơi giải trí cho trẻ em.
Nên tình trạng trẻ em tử vong do đuối nước vẫn thường xuyên xảy ra.
Theo bà Hiền, cha mẹ nên cho trẻ đến các trung tâm dạy bơi chuyên nghiệp.
Để cho trẻ dạy các kiến thức về việc nhận biết môi trường nước nguy hiểm.
Cách xử lý tình huống khi bị chuột rút, xử trí khi bơi vào vùng nước xoáy.
Hiện nay, rất nhiều bậc phụ huynh đã nghĩ đến việc cho con đi học bơi.
Nhưng bơi lội thôi là chưa đủ.
Trẻ thiết yếu phải được dạy những kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Để biết bơi an toàn, tự cứu chính mình khi bị rơi xuống nước.
Biết cách thoát hiểm khi đang bị đuối sức hoặc gặp tình huống xấu, biết cứu đuối an toàn.
Thực tế có rất nhiều trường hợp bơi giỏi nhưng không biết cách cứu đuối an toàn dẫn tới tử vong.
Theo vị chuyên gia này, để giảm thiểu tình trạng trẻ em tử vong do đuối nước.
Cha mẹ, người chăm sóc trẻ cần đến nâng cao ý thức quản lý, giám sát con thường xuyên.
Người lớn không để cho trẻ em tự do tắm sông, biển, ao hồ mà không có người trông nom.
Cần phải thường xuyên cảnh báo trẻ về nguy cơ bị đuối nước khi ở tắm sông, hồ, ao, suối.
Mặc áo phao cho trẻ khi tham gia bất cứ hoạt động đường thủy nào.
Trên thực tế, thời gian qua cũng cho thấy có rất nhiều trường hợp trẻ tử vong do đuối nước.
vì ngã vào những xô chậu có chứa nước ngay trong trường học.
Do đó, cha mẹ người chăm sóc trẻ cũng cần phải xây dựng một ngôi nhà an toàn cho trẻ bằng cách.
Làm tường rào, lấp kín những ao hồ không cần thiết, lắp đậy, che chắn giếng ao, lu, nước bể bơi.
Trong gia đình và môi trường xung quanh.
Ngành giáo dục địa phương cũng cần phải tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố ban hành chương trình.
Kế hoạch tăng cường đầu tư vật chất, đảm bảo các điều kiện dạy bơi, học bơi cho những cơ sở giáo dục.
Có chính sách hỗ trợ giảm giá vé, chi phí học bơi, gian luyện kỹ năng bơi an toàn.
Cũng như dịch vụ liên quan đến cho học sinh.
Có thể nói, để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra và hạn chế trẻ em tử vong do đuối nước.
Đến mức thấp nhất, cần phải có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa giữa các ngành chức năng.
Các tổ chức xã hội, đoàn thể, gia đình và nhà trường.